Sự được huy động phối hợp với chính quyền các địa phương nhanh chóng hỗ trợ giúp người dân di rời người già, trẻ em, tài sản vào nơi.
Vị trí cao, những hộ dân có nhà tranh được ở nhờ các hộ có nhà xây bằng tường.
Kiên cố. Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Y Bhibia, 36 tuổi, trú tại Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi giết người. Trước đó vào khoảng 7 giờ ngày 17 tháng 6, Y Bhi cùng với Inanie và Isibia đã tổ chức ăn nhậu tại nhà Isi ở cùng phường.
Nhậu được một lúc, Y Bờ Hi và Y Noai đã xảy ra mâu thuẫn.
Ibrahim đã vung dựa chém một nhát vào đỉnh đầu bên trái khiến Inoai nằm gục ngay tại chỗ.
Người dân trong buôn đi ngang qua thấy Y Noai nằm bất động, trên đầu chảy nhiều máu nên đã đưa đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu với tỷ lệ thương tật 13.
Thực hiện chót lọt 11 vụ cướp giật tài sản, đối tượng Hoàng Hùng Cường sinh năm 1986, trú tại xã Mai Sơn, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình, vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh bắt giữ khi đang lẩn trốn tại phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Cường là đối tượng nghiện ma túy và đã có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Sau khi ra tù vào năm 2018, do không có việc làm và tiền mua ma túy nên Cường đã nảy sinh ý định đi cướp giật tài sản.
Để tránh bị phát hiện, Cường đã sử dụng xe máy lắp biển kiểm soát giả đi loanh quanh trên các tuyến đường thuộc địa bàn của tỉnh Ninh Bình và tỉnh Thanh Hóa tìm mồi.
Khi phát hiện phụ nữ điều khiển xe máy một mình và có đeo dây chuyền vàng hoặc người có nghe điện thoại thì áp sát giật.
Từ đầu tháng 6 năm 2019 đến nay, Cường đã thực hiện chót lọt 11 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Ninh Bình và tỉnh Thanh Hóa.
Tất cả số tài sản cướp giật được, Cường mang bán tại các tiệm vàng trên địa bàn thành phố Tam Điệp và huyện Yên Mô, lấy tiền mua ma túy và tiêu xài cá nhân.
Thưa quý vị, sau khi vào siêu thị trộm được ba con dao đem cất giấu để làm công cụ đi cướp tài sản.
Hai đối tượng đã lên xe taxi đi về huyện Bến Lức, tỉnh Long An, lợi dụng cơ hội và dùng dao khống chế cướp tài sản của một tài xế taxi.
Và sau 15 giờ điều tra, công an huyện Bến Lức đã bắt giữ được đối tượng gây án.
Khoảng 10 giờ ngày 19 tháng 7, Công an huyện Bến Lức nhận được tin báo tại khu dân cư Hoàng Long thuộc khu phố 9 thị trấn Bến Lức xảy ra vụ cướp tài sản của tài xế xe taxi.
Sau 15 giờ điều tra, Công an huyện Bến Lức phối hợp với trinh sát phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Long An và Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ hai đối tượng cướp khi đang lẩn trốn trong siêu thị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối tượng Bùi Thanh Tú, 20 tuổi, trú tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Văn Hậu, 18 tuổi, trú huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp để tiếp tục điều tra về hành vi cướp tài sản.
Chúng tôi đã nhanh chóng phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an Bình Tân tiến hành rà soát đối tượng có đặc điểm nhân dạng giống với đối tượng gây án. Thì qua rà soát khu vực siêu thị.
Đây là một cái địa bàn rất là rộng, đối tượng tập trung rất là đông, nhưng bằng sự nỗ lực và với sự phối hợp chặt chẽ của Công an quận Bình Tân thì đúng 1 giờ ngày 20 tháng 7 năm 2019 là chúng tôi đã bắt giữ được hai đối tượng.
Theo điều tra ban đầu của công an huyện Bến Lức, Tú và Hậu là bạn bè quen biết nhau khi làm thuê tại chợ Bình Điền, thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng 10 giờ ngày 19 tháng 7, do không còn tiền tiêu xài, Tú bàn bạc rủ Hậu đi cướp tài sản của tài xế xe taxi.
Cả hai thống nhất vào siêu thị ở quận Bình Tân, tp hcm.

Sau khi đi bộ ra đường, cả hai gặp anh Trần Văn Đại là nhân viên tài xế xe taxi.
Hai đối tượng yêu cầu trở về địa bàn huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Khi đến đoạn đường vắng người qua lại, anh Đại xuống xe đi vệ sinh.
Hậu bước theo lấy dao kề ngang cổ uy hiếp lấy tài sản.
Anh Đại phản ứng vùng vẫy nên bị lưỡi dao cắt đứt vùng cổ chảy máu và bỏ chạy truy hô cướp.
Thì tôi nghĩ chỗ này bãi đất trống thì tôi xuống tôi đi vệ sinh.
Khi tôi đi vệ sinh thì một thanh niên bước xuống theo tôi. Đó, thì.
Tôi đang vệ sinh thì tôi thấy đằng sau thấy có một bóng người.
Sau khi cướp tài sản của tài xế xe taxi không thành.
Hai đối tượng quay về siêu thị ở quận Bình Tân bàn bạc.
Chuẩn bị trộm dao tiếp tục đi cướp nhưng đã bị cơ quan công an kịp thời bắt giữ.
Tiếp theo là những thông tin văn hóa giải trí đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7.
Hoa Trí xin chào trường quay Hà Nội, xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Công viên 23 tháng 9 thành phố Hồ Chí Minh sau khi xây dựng lại không chỉ có công trình phức hợp.
Ở trên mặt đất mà còn có không gian công cộng, bến xe buýt.
Bãi đậu xe và trung tâm thương mại ngầm ở bên dưới.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến 100% diện tích mặt đất là công viên công cộng.
Các chức năng khác sẽ được bố trí ở bốn tầng hầm.
Và kết nối liên tục lên mặt đất bằng không gian mở nhiều cây xanh.
Rộng khoảng 11 hectare, được tạo lập trên nền nhà ga xe lửa Sài Gòn trước đây.
Đây là mảng xanh đô thị lớn ở trung tâm thành phố vốn dày đặc cao ốc.
Là không gian kết nối các khu vực thương mại và dịch vụ quan trọng.
Như chợ Bến Thành, phố du lịch Bùi Viện, Phạm Ngũ Lão.
Thưa quý vị, uống rượu bia khi tham gia giao thông là một trong những nguyên nhân.
Dẫn đến nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng.
Mới đây, cảnh sát giao thông Phú Lâm, công an tp Hcm đã lập chốt kiểm tra.
Trên quốc lộ 1 đoạn gần trạm thu phí An Sương.
Và phát hiện nhiều trường hợp có nồng độ cồn vượt quá mức cho phép.
Những ngày này, đội cảnh sát giao thông Phú Lâm, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục ra quân kiểm tra.
Nồng độ cồn đối với người điều khiển xe mô tô.
Hầu hết người điều khiển phương tiện đều chấp hành tốt tín hiệu dừng xe.
Và nghiêm túc phối hợp.
Tuy nhiên vẫn có một số trường hợp có biểu hiện khiêu khích, thách thức.
Sự có mặt của lực lượng chức năng khi thực thi nhiệm vụ.
Trường hợp vi phạm nồng độ cồn thì người điều khiển phương tiện.
Thường thường là bất hợp tác và có những lời lẽ xúc phạm.
Chứ đừng có hành động.
Bởi lúc đó thì chúng tôi sẽ tuyên truyền và giải thích.
Cho họ hiểu và chấp hành.
Và khi có những trường hợp mà cố tình không chấp hành.
Thì chúng tôi có thể ghi hình để làm tư liệu xử lý sau này.
Hoặc có thể mời công an địa phương đến cùng với chúng tôi xử lý.
Tôi cũng xin có lời khuyên với những người tham gia giao thông.
Thì không nên sử dụng.
Rượu bia vì tác hại rượu bia gây ra nguy hiểm.
Cho bản thân mình và người xung quanh.
Bởi vậy khi điều khiển giao thông ta không nên sử dụng rượu bia.
Mặc dù ý thức được rằng hành vi của mình là sai phạm.
Nhưng người điều khiển xe mô tô vẫn có suy nghĩ.
Uống ít thì sẽ không vấn đề gì.
Cũng có ít giao tiếp xíu gì trong công việc.
Vâng, thì cũng họ cũng mình cũng từ chối đó mà.
Mình biết mình sử dụng xe thì mình cũng ít thôi.
Lại em đầy đủ giấy tờ em đâu có thấy phiền gì đâu.
Em toàn đi, nếu mình nhậu em đi Grab về không à.
Tôi gấp đi gấp về.
Ít, không có khi nào chạy xe hết.
được biết trong sáu tháng cuối năm hai nghìn mười tám
và sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Trên địa bàn đã xảy ra 11 vụ tai nạn khiến 11 người tử vong.
Nguyên nhân đều liên quan đến rượu bia.
Chiếm tỷ lệ 20.
Cũng trong 6 tháng đầu năm, đơn vị đã lập biên bản.

Chủ yếu là phương tiện xe mô tô.
Thưa quý vị, Cù Lao Long Khánh thuộc huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Không chỉ được mệnh danh là Vũng Tàu của đồng bằng.
Và là xứ sở của làng nghề dệt choàng trên trăm năm tuổi.
Mà còn có những rặng tre xanh ngát.
Đã gắn liền với đời sống của người dân bao năm nay.
Cây tre lớn lên trong ký ức từng bậc cao niên xứ Cù Lao.
Bởi đây là một giống cây dễ trồng có nhiều công dụng hữu ích.
Bóng tre che ánh nắng để cỏ dại trong vườn.
Không có cơ hội phát triển.
Bên cạnh việc bán tre nguyên liệu.
thì măng tre cũng cho nguồn thu nhập trong những tháng mùa mưa. Mùa mưa lên lần, tháng tư bắt đầu lên rồi. Ví dụ măng nó lên nhiều đó thì tôi bán măng đó là 10.000 ký. Măng qua mưa cái nó lên dữ dằn. Kinh tế thì nó ngay măng.
40 kg, 30 sắp lên. Nhiều người ví von thấy tre như thấy dáng hình của quê hương xứ sở.
Có lẽ không sai.
Ngày xưa tre được chủ yếu trồng cũng bắt nguồn từ dựng chài lợp nhà.
Hay làm bè hoặc đương các vật dụng sinh hoạt trong nhà.
Như rổ, thúng, xè, sàng.
Từ phục vụ đời sống đến chinh phục thiên nhiên.
Như làm ống trúng, xà di, đăng đú, lờ, lợp bắt cá tôm.
Cây tre đều để lại dấu ấn trong hành trình cộng cư.
Của con người trên vùng đất phương Nam.
Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước.
Ngay sau đây xin mời quý vị.
Cùng điểm qua một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần qua.
Nhấn mạnh tại buổi làm việc với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ubnd tp Hà Nội và các đơn vị trong Công an Nhân dân.
Về việc triển khai dự án công trình trụ sở nhà hát Công an Nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Công trình trụ sở Nhà hát Công an Nhân dân được xác định là công trình trọng điểm.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
75 năm Cách mạng tháng 8 và ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Vì vậy, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu việc lựa chọn phương án kiến trúc thiết kế, nhà thầu.
Cũng như việc xây lắp, trang bị thiết bị phải đảm bảo yêu cầu về chất lượng cũng như tiến độ.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn công trình trụ sở nhà hát Công an Nhân dân khi hoàn thành.
Ngoài tạo điều kiện cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân có nơi luyện tập biểu diễn.
Phục vụ nhu cầu văn hóa tinh thần của toàn lực lượng và nhân dân.
Công trình còn nhằm hướng tới mục đích phục vụ tuyên truyền văn hóa đối ngoại của đất nước.
Tuần qua, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới dự lễ meeting hưởng ứng Ngày toàn dân phòng chống mua bán người 30 tháng 7 năm 2019.
Do Bộ Công an, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn phối hợp tổ chức.
Theo báo cáo của Bộ Công an, tại Việt Nam, từ năm 2016 đến 6 tháng đầu năm 2017.
Toàn quốc phát hiện hơn 1.000 vụ với gần 1.500 đối tượng, lừa bán hơn 2.600 nạn nhân.
Trong đó 892 vụ mua bán người sang Trung Quốc, chiếm 84,2% tổng số vụ.
Các địa phương phát hiện nhiều là các tỉnh biên giới giáp Trung Quốc như Lào Cai, Hà Giang, Điện Biên, Quảng Ninh.
Trước tình hình tội phạm mua bán người diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Các lực lượng chức năng đã triển khai đồng bộ nhiều hoạt động nhằm đấu tranh, kiềm chế.
Và đẩy lùi một cách có hiệu quả loại tội phạm này.
Đặc biệt là hoạt động phối hợp của ngành công an với Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp.
Tại lễ meeting, đại diện các đơn vị đã cùng ký cam kết thực hiện phòng chống mua bán người.
Tuần qua, đoàn đại biểu Việt Nam do Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến Thái Lan tham dự cuộc họp nhóm công tác chung Việt Nam Thái Lan về hợp tác chính trị an ninh lần thứ 11.
Tại cuộc họp, hai bên đã trao đổi sâu sắc về tình hình thế giới.
Khu vực có ảnh hưởng đến hợp tác chính trị và an ninh giữa hai nước.
Ra soát kiểm điểm kết quả hợp tác trên các lĩnh vực chính trị, an ninh, tình báo, quốc phòng.
Phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, pháp luật và tư pháp, các vấn đề khác liên quan đến an ninh hai nước.
Đồng thời thống nhất nội dung và phương hướng hợp tác chính trị an ninh cho giai đoạn tiếp theo.
Góp phần triển khai hiệu quả chương trình hành động thực hiện quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tập huấn về công tác nhân quyền cho cơ quan thường trực Ban chỉ đạo các tỉnh phía Bắc năm 2000.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an lưu ý.
Trong thời gian tới, các thế lực thù địch sẽ tiếp tục lợi dụng chiêu bài dân chủ nhân quyền.
Đẩy mạnh các hoạt động chống phá Việt Nam.
Chính vì vậy, lực lượng công an cần làm tốt hơn nữa công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Nhằm tăng cường công tác giáo dục tuyên truyền cho các tầng lớp nhân dân.
Đề cao các giá trị và thành tựu về nhân quyền của Đảng, Nhà nước.
Xác định công tác bảo đảm đấu tranh về nhân quyền là một trong những công tác trọng tâm lâu dài.
Gắn với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của các cấp, các ngành, các địa phương.
Không để các đối tượng bất mãn chính trị, chống đối cực đoan.
Các thế lực thù địch lợi dụng vấn đề nhân quyền để chống phá sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Sáng ngày 2 tháng 8 tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với Cục Cảnh sát Giao thông và các đơn vị chức năng liên quan.
Nhằm đưa ra giải pháp cụ thể để phòng ngừa, ngăn chặn các hành vi chống người thi hành công vụ.
Trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông trong thời gian tới.
Phải kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Đặc biệt là kiểm tra xử lý lái xe vi phạm nồng độ cồn và chất ma túy.
Đối với các hành vi chống người thi hành công vụ, nhất định phải xử lý nghiêm.
Tạo niềm tin cho quần chúng nhân dân và lực lượng thực thi pháp luật, đủ sức răn đe các đối tượng vi phạm.
Sau đây là một số hoạt động thiện nguyện của Công an thành phố Cần Thơ và Công an tỉnh Đồng Nai.
Sáng ngày 3 tháng 8, Bệnh viện Công an thành phố Cần Thơ phối hợp với Ban Nội chính Thành ủy Cần Thơ.
Khám bệnh, cấp phát thuốc và tặng 50 phần quà gồm các nhu.
có hoàn cảnh tốt đẹp
Gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn đang sinh sống tại phường Phú Thứ và phường Tân Phú.
Quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ. Đây là hoạt động thường xuyên của lực lượng công an thành phố Cần Thơ.
Trong công tác an sinh xã hội. Những món quà tuy nhỏ nhưng là tấm lòng của các cán bộ chiến sĩ.
Công an thành phố Cần Thơ với mong muốn phần nào giúp đỡ các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn.
Được khám, điều trị bệnh và cải thiện cuộc sống.
Cùng ngày, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức đến thăm hỏi, tặng quà.
Và động viên gia đình chị Trương Thị Luyến ở huyện Trảng Bom.
Có chồng là Trung úy Hoàng Văn Huê, hiện đang công tác tại đảo Sơn Ca thuộc quần đảo Trường Sa.
Vợ chồng chị Luyến có hai cháu nhỏ, cháu lớn vừa mổ tim.
Mặc dù điều kiện hoàn cảnh gia đình còn nhiều khó khăn, nhưng chị Luyến đã quyết tâm khắc phục.
Để chăm sóc nuôi dạy con cái được tốt và hoàn thành tốt nhiệm vụ công tác chuyên môn.
Giúp chồng yên tâm nắm chắc tay súng bảo vệ vùng biên cương thiêng liêng của Tổ quốc.
Cũng trong dịp này, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh đã tuyên truyền phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội.
Cho các em học sinh, phối hợp với Hội Thầy thuốc trẻ tỉnh khám chữa bệnh, cấp phát thuốc miễn phí.
Cho các mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ, người có công và các gia đình chính sách.
Đồng thời tổ chức làm chứng minh nhân dân tại các nơi cư trú cho bà con nhân dân.
Khánh thành khu vui chơi giải trí cho các cháu thiếu nhi tại xã Tây Hòa và Trung Hòa, huyện Trảng Bom.